Biến dự báo thế kỷ 21 là thế kỷ châu Á Thái Bình Dương trở thành hiện thực. Đúng 11 năm trước, khi lần đầu tiên tổ chức hội nghị cấp cao APEC, Việt Nam mới bắt đầu chặng đường hội nhập nền kinh tế khu vực và thế giới.
Trong thời gian đó, Việt Nam đã ra khỏi tình trạng kém phát triển, gia nhập nhóm nước đang phát triển có thu nhập trung bình.
Thu nhập bình quân đầu người của Việt Nam đã tăng gấp 3 lần từ 730 đô la Mỹ năm 2006 lên gần 2.400 đô la Mỹ hiện nay.
Việt Nam đã trở thành thành viên tích cực, có trách nhiệm của các cơ chế hợp tác khu vực và toàn cầu.
Là một mắt xích quan trọng của nhiều liên kết kinh tế hàng đầu khu vực.
Những thành tựu đạt được sau 20 năm tham gia APEC càng khẳng định quyết tâm của Việt Nam đổi mới đồng bộ, hội nhập sâu rộng và phát huy vai trò chủ động, tích cực hơn nữa trong việc góp phần định hình các cơ chế hợp tác khu vực và toàn cầu.
Đồng thời, đó cũng là thành quả của tiến trình hợp tác ngày càng sâu rộng giữa Việt Nam với các nền kinh tế thành viên.

Tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung. Nhân kỷ niệm 87 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, 18 tháng 11 năm 1930, 18 tháng 11 năm 2017, tối qua ngày 10 tháng 11, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn

Đã có nhiều mô hình cách làm hay, hiệu quả được nhân rộng trong thôn.
Phát biểu tại ngày hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến bà con thôn Bùi Trám.
Chúc cho ngày hội đại đoàn kết toàn dân năm nay sẽ được lan tỏa mạnh mẽ.
Tôi mong rằng là sau cái ngày đại đoàn kết của năm nay và cho tới năm tới và những năm tiếp theo.
Thì chúng ta luôn luôn đón nhận những cái tin rất là vui, những cái kết quả rất là đáng mừng.
Trong cái sự nỗ lực tăng gia sản xuất, ngày càng có nhiều cái mô hình làm kinh tế giỏi ở thôn Bùi Trám.
Mong rằng bà con hãy tiếp tục đoàn kết để giúp nhau tương thân tương ái, tình làng nghĩa xóm.
Để giúp cho những hộ còn nghèo hay là những hộ cận nghèo tiếp tục là có cái cuộc sống ngày càng ổn định, tốt hơn.
Và đặc biệt.
Là nhân dân thôn Bùi Trám sẽ tiếp tục giữ mãi cái truyền thống đoàn kết của mình và xây dựng tình làng nghĩa xóm.
Rồi giữ gìn những cái nét đẹp của văn hóa dân tộc mà hôm nay chúng ta cũng đã chứng kiến.
Trên tinh thần đó, Chủ tịch Quốc hội đề nghị các cấp chính quyền, mặt trận đoàn thể của tỉnh Hòa Bình quan tâm tạo điều kiện.
Để nhân dân Bùi Trám thực hiện tốt hơn nữa các tiêu chí thi đua, tiếp tục xây dựng nông thôn mới, nâng cao đời sống của người dân ngày càng tốt đẹp hơn.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tặng quà cho khu dân cư, các hộ gia đình, cá nhân tiêu biểu và hộ nghèo trồng cây lưu niệm tại thôn Bùi Trám.
Sáng nay ngày 11 tháng 11, trường Trung học cơ sở Trưng Vương, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, tiền thân là trường nữ sinh Đồng Khánh.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm 100 năm thành lập và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự buổi lễ.
Nhà trường cũng vinh dự được đón nhận lãng hoa chúc mừng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Được thành lập từ năm 1917, nhiệm vụ ban đầu của nhà trường để đào tạo giáo viên và nữ sinh người Việt Nam.
Từ sau Cách mạng tháng 8 năm 1945, trường được mang tên Trưng Vương.
Với trí tuệ và lòng yêu nước qua các.
Thời kỳ, rất nhiều học sinh của nhà trường đã trở thành những nhà lãnh đạo.
Những chiến sĩ cách mạng, những nhà khoa học, những nghệ sĩ doanh nhân hết lòng vì đất nước.
Thật tự hào khi những tấm huy chương vàng đầu tiên của Việt Nam.
Ở các bộ môn toán học, vật lý, tiếng Nga, tin học trong các kỳ Olympic quốc tế đều là những học sinh Trưng Vương.
Lúc sinh thời, dù rất bận công tác.
Nhưng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã 5 lần về thăm và trò chuyện với thầy trò nhà trường.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Ghi nhận những đóng góp to lớn của thầy và trò trường Trung học cơ sở Trưng Vương.
Đối với nền giáo dục trong giai đoạn hiện nay.
Đồng thời ký phát hành đặc biệt bộ tem bưu chính Trường Đồng Khánh, Trưng Vương, Hà Nội.
Ngày 10 tháng 11, nhân dịp hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương diễn ra tại thành phố Đà Nẵng.
Bà Kim Jong Suk, phu nhân của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã tới thăm làng bích họa Tam Thanh.
Thuộc thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, nơi cách đây hơn một năm.
Dự án mỹ thuật cộng đồng đã được Quỹ Giao lưu Quốc tế Hàn Quốc phối hợp với thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam thực hiện.
Những nụ cười, những cái vẫy tay ấm áp và ánh mắt thân thiện là món quà ý nghĩa nhất.
Mà phu nhân Tổng thống Hàn Quốc nhận được khi bước chân vào làng Tam Thanh.
Cách đây hơn một năm.
Những người dân Tam Thanh đã nhận lời trở thành đồng tác giả cùng với các họa sĩ Hàn Quốc.
Sáng tạo nên chiếc áo bích họa cho ngôi làng của mình.
Phu nhân Tổng thống Hàn Quốc đã đến thăm các nhà dân làng chài.
Nơi có những bức bích họa kể về cuộc sống của chính chủ nhân ngôi nhà.
Tôi rất vui mừng vì dự án phát triển cộng đồng từ nghệ thuật dành cho những vùng nghèo ở Hàn Quốc.
Khi mang sang Việt Nam đã thành công tại đây.
Giá trị của bức tranh không chỉ nằm nét cọ họa sĩ.
Mà còn nằm ở ý tưởng của người dân trong cộng đồng.
Khi cùng họa sĩ tạo nên bức tranh đó.
Sau khi tham quan làng bích họa và gặp gỡ người dân trong làng.
Phu nhân Tổng thống Hàn Quốc đã cùng người dân địa phương.
Và các nghệ sĩ Việt Nam Hàn Quốc thực hiện bức tranh tường lớn trên con đường làng.
Trông ra bãi biển Tam Thanh.
Tâm điểm của bức tranh là hai chú cá mang trên mình hình ảnh quốc kỳ Việt Nam và Hàn Quốc.
Tôi rất ưng ý với bức tranh này.
Từ hôm qua, chúng tôi đã cùng các giáo viên và học sinh địa phương tạo nên nó.
Mỗi con cá nhỏ là mỗi suy nghĩ và ước mơ về cuộc sống.
Hai chú cá mang hình quốc kỳ hai nước chính là ước mơ về tình bạn giữa người dân Tam Thanh và chúng tôi.
Hay nói rộng ra là tình hữu nghị giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Hoạt động của phu nhân Tổng thống Hàn Quốc tại làng Bích họa Tam Thanh.
Trong dịp tham dự tuần lễ cấp cao APEC này càng thêm nhiều ý nghĩa.
Trong thời điểm hai nước Việt Nam và Hàn Quốc đang xúc tiến nhiều hoạt động.
Chào mừng kỷ niệm 20 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc.
Vào tối ngày 10 tháng 11, đêm nhạc lễ hội gió mùa Monsoon Music Festival 2000.
Đã chính thức khai mạc tại Hoàng thành Thăng Long.
Với hàng chục nghệ sĩ đến từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Đêm nhạc đã đưa một không gian âm nhạc quốc tế đến với thủ đô Hà Nội.
Cơn gió mùa âm nhạc thực sự có một sự khởi đầu tốt đẹp.
Khi mà đem đến cho khán giả những món ăn âm nhạc thú vị và làm thỏa mãn mọi giác quan.
Tối ngày 10 tháng 11, đêm nhạc lễ hội gió mùa Monsoon Music Festival 2013.
Đã chính thức khai mạc tại Hoàng Thành Thăng Long.
Với hàng chục nghệ sĩ đến từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Đêm nhạc đã đưa một không gian âm nhạc quốc tế tới với thủ đô Hà Nội.
Cơn gió mùa âm nhạc thực sự có một khởi đầu tốt đẹp.
Khi đem đến cho khán giả những món ăn âm nhạc thú vị, làm thỏa mãn mọi giác quan.
Ngoài chất lượng về âm nhạc, sân khấu, ánh sáng.
Chính hình ảnh về mùa xuân Hoàng Thành sạch rác sau buổi diễn.
Nếp cư xử sôi động nhưng vẫn đầy văn minh của khán giả.
Cũng trở thành một điểm đặc sắc rất đáng tự hào của lễ hội gió mùa 2017.
Để từ đó, thứ mà khán giả cảm nhận sẽ là trọn vẹn một chất âm nhạc đẳng cấp và văn minh.
Tối ngày 10 tháng 11, tại sân vận động xã Đại Minh, huyện Yên Bình.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã tổ chức lễ khai mạc lễ hội Bưởi Đại Minh.
Và đua thuyền trên hồ Thác Bà năm 2000.
Lễ hội là một trong những hoạt động tiêu biểu trong chương trình năm du lịch Yên Bái 2000.
Và hưởng ứng.
Năm du lịch quốc gia 2017 Lào Cai Tây Bắc. Lễ khai mạc đã thu hút hàng vạn người dân.
Và du khách thập phương đến tham dự.
Bưởi Đại Minh hiện được trồng trên diện tích hơn 450 hectare.
Hàng năm cho thu nhập gần 150 tỷ đồng.
Tháng 12 năm 2016, bưởi Đại Minh đã được cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu.
Góp phần nâng cao đời sống cho người dân địa phương.
Lễ hội Bưởi Đại Minh và đua thuyền trên hồ Thác Bà năm hai nghìn.
Diễn ra trong 2 ngày mùng 10 và 11 tháng 11 với nhiều hoạt động hấp dẫn.
Thưa quý vị, ban tổ chức cuộc thi Hoa hậu biển Việt Nam toàn cầu vừa công bố chính thức khởi động.
Cuộc thi dành cho thiếu nữ Việt Nam trên toàn thế giới. Đây được coi là sự kiện văn hóa để.
Quảng bá hình ảnh biển đảo Việt Nam. Theo đó, cuộc thi nhằm chọn ra gương mặt người đẹp đại diện cho.
Việt Nam cũng như đại diện cho vẻ đẹp biển Việt Nam tham gia cuộc thi sắc đẹp trên đấu trường quốc tế.
tại vì là trong một kiến khuẩn thế nào cũng thế thì cái hành trình mà chúng mình đi từ đầu
hành trình mà chúng mình đi từ đầu hành trình mà chúng mình đi từ đầu
Trình cuối cuộc thi nó sẽ rất là dài và sẽ làm cho chúng ta tốn rất là nhiều công sức.
Nên là cái điều đầu tiên mà các bạn cần phải đặc biệt chú ý đó chính là sức khỏe. Và cái thứ hai là.
Các bạn hãy cố gắng giữ được cái tự tin cũng như là giữ được cái phong thái thoải mái nhất. Thì.
Duyên nghĩ rằng là với những cái yếu tố đó thì các bạn sẽ có thể làm hoàn thành được tốt tất cả những.
Cái hoạt động ở trong cuộc thi và sẽ đạt được cái ngôi vị cao nhất cho chính bản thân mình mong muốn.
Theo ban tổ chức, người đẹp đăng quang ngôi vị Hoa hậu biển Việt Nam toàn cầu 2018 sẽ nhận được số.
Tiền 500 triệu đồng cùng vương miện, Á hậu 1 nhận 300 triệu đồng kèm hiện vật, Á hậu 2 nhận.
200 triệu đồng kèm hiện vật. Ban tổ chức sẽ bắt đầu nhận hồ sơ dự thi từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2018. Vòng sơ khảo diễn ra ở bốn quốc gia Việt Nam, Ba Lan, Mỹ.
Australia. Vòng bán kết cuộc thi dự kiến từ ngày 1 đến ngày 5 tháng 4 năm 2018 tại Rạch Giá, Kiên Giang.
Và vòng chung kết cuộc thi được tổ chức tại Phú Quốc, Kiên Giang, dự kiến từ ngày 21 tháng 4 năm.

Trong phần tin tiếp theo, bão số 13 chuyển hướng thẳng vào miền Trung.
Quảng Nam hỗ trợ khẩn cấp 23,5 tỷ đồng để khắc phục thiệt hại mưa bão.
Sau đây là thông tin về cơn bão số 13. Hồi 7 giờ ngày 11 tháng 11.
Vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 490 km về phía đông đông bắc. Sức gió mạnh nhất ở vùng.
Gần tâm bão mạnh cấp 8 đến cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 12. Vùng gió mạnh trên cấp 6.
Gió giật mạnh trên cấp 9, có bán kính khoảng 190 km tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và còn có khả năng mạnh thêm. Đến 7 giờ ngày 12 tháng 11.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 113,3 độ Kinh Đông, trên khu vực phía đông bắc quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 12. Vùng gió mạnh.
Trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 9 có bán kính khoảng 200 km tính từ vùng tâm bão có thể đi qua.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, khu vực Bắc Biển Đông có mưa rào và rông mạnh, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, cấp 12, biển động rất mạnh.
Vùng nguy hiểm trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, từ vĩ tuyến 15,5 đến 19 độ vĩ Bắc.
Phía đông kinh tuyến 111,5 độ kinh đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Bão số 13 xuất hiện vào cuối mùa bão, trong thời gian không khí lạnh liên tục được tăng cường.
Nên diễn biến còn phức tạp.
Cần theo dõi các bản tin dự báo bão tiếp theo.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình diễn biến phức tạp của cơn bão số 13 gây ảnh hưởng đến nước ta.
Sáng nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp khẩn để chỉ đạo về công tác ứng phó.
Với hướng di chuyển mới dịch xuống phía Nam, cơ quan khí tượng thủy văn Trung ương nhận định.
Cơn bão số 13 có khả năng ảnh hưởng trực tiếp tới miền Trung và cũng có khả năng tan trên Biển Đông.
Sau khi đạt đến mức cao nhất.
Tuy nhiên với ảnh hưởng.
Bão số 13 đã gây mưa lớn ở các tỉnh miền Trung từ Hà Tĩnh đến Bình Thuận.
Trước tình hình đó, Ban chỉ đạo cũng yêu cầu các đơn vị liên quan phối hợp theo dõi tình hình.
Các hồ chứa thủy lợi, hồ chứa thủy điện đã xuất hiện sung yếu sau bão số 12.
Để có biện pháp an toàn cho vùng hạ du, chú ý các điểm có nguy cơ sạt.
Bảo đảm an toàn cho các công trình điện để hạn chế khó khăn trong sản xuất cũng như khắc phục về bão.
Song hành với đó, các đơn vị cũng phải có phương án vừa phòng chống bão số 13.
Vừa khắc phục sự cố bão số 12 để lại.
Đặc biệt chú ý tình hình giá cả thị trường để báo cáo kịp thời.
Tránh trường hợp các tư thương đầu cơ trục lợi.

Tham khảo các trung tâm khí tượng thủy văn của các nước như Nhật Bản, Mỹ, Đài Loan.
Thì hiện nay trên Biển Đông có khả năng hình thành áp thấp mới tại khu vực ảnh hưởng của cơn bão số 13.
Do đó các địa phương cần hết sức lưu ý, theo dõi diễn biến thời tiết.
Chủ động các phương án ứng phó bão số 13 và áp thấp theo phương châm bốn tại chỗ.
Sau 5 ngày nghỉ học do lũ lụt, đến nay nhiều trường học ở các vùng thấp trũng tại Thừa Thiên Huế.
Vẫn còn ngập lụt và học sinh vẫn phải nghỉ học.
Sau khi nước rút thì các địa phương trong tỉnh đang tích cực khắc phục hậu quả mưa lũ.
Để có thể đưa học sinh trở lại trường chậm nhất là vào ngày 13 tháng 11.
Lũ lớn trong những ngày qua tại các huyện vùng thấp trũng của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Như Phong Điền, Quảng Điền, thị xã Hương Trà có hơn 40% trường học bị ngập trong lũ.
Với độ sâu từ 0,5 đến 1,5 mét.
Khi cơn lũ đi qua, hiện tại nước đang rút dần và các thầy giáo, cô giáo.
Đang khẩn trương dọn dẹp vệ sinh trường học.
Theo phương châm nước rút đến đâu dọn dẹp đến đấy để giúp học sinh sớm trở lại trường học tập.
Dự báo cơn bão số 13 đang đi vào trên Biển Đông có thể gây mưa lớn tiếp tục từ Nghệ An đến Quảng Nam.
Tình trạng ngập lụt ở các vùng trũng thấp có thể tiếp diễn, đề phòng nguy cơ sạt lở đất ở vùng núi.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đang cố gắng khắc phục hậu quả mưa lũ nhanh nhất để học sinh sớm trở lại trường.
Trước tình trạng diễn biến thất thường của mưa lũ, bên cạnh việc khắc phục hậu quả.
Chính quyền các địa phương, ngành giáo dục, thầy giáo, cô giáo vẫn đang tiếp tục bám sát tình hình.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh khi quay lại trường học.
Thông tin từ Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Nam cho biết.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã quyết định tạm ứng kinh phí từ ngân sách tỉnh 23,5 tỷ đồng.
Cho các địa phương để hỗ trợ khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Theo đó, tỉnh Quảng Nam đã xuất ngân sách tạm ứng cho các huyện, thị xã, thành phố Nam Trà My.
Bắc Trà My, Phước Sơn, Đông Giang, Nam Giang, Tây Giang, Đại Lộc, Duy Xuyên, Nông Sơn.
Điện Bàn, Hội An với mức 1,5 tỷ đồng một địa phương.
Các huyện thành phố Tam Kỳ, Phú Ninh, Tiên Phước, Núi Thành, Thăng Bình, Quế Sơn, Hiệp Đức.
Với mức 1 tỷ đồng trên một địa phương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam yêu cầu Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Sử dụng nguồn ngân sách tỉnh tạm ứng cùng với nguồn ngân sách cấp huyện.
Đồng thời huy động các nguồn khác để tổ chức thăm hỏi.
Chi hỗ trợ cho gia đình có người chết, bị thương, nhà bị hư hỏng, sập hoàn toàn do mưa bão.
Khắc phục hệ thống giao thông thủy lợi và các hạ tầng khác do địa phương quản lý bị hư hỏng.
Theo quy định hiện hành.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam lưu ý các địa phương phải sử dụng nguồn kinh phí đúng mục đích.
Đồng thời niêm yết công khai danh sách các hộ, nội dung và mức hỗ trợ chi tiết.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn và nhà sinh hoạt thôn, khối phố.
Để người dân biết, giám sát việc thực hiện.
Theo thông tin chúng tôi vừa nhận được, trên vùng biển cách Nam Đông Nam Hòn Khoai, tỉnh Cà Mau.
Khoảng 100 hải lý, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Phát hiện một tàu cá có chứa 80.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Phát hiện tàu cá số hiệu BV 99498 TS đang vận chuyển khoảng 80 lít dầu đeo trái phép.
Trên tàu có 6 thuyền viên, chủ tàu là bà Nguyễn Thị Hương, trú tại thành phố Vũng Tàu.
Thuyền trưởng Nguyễn Công Du không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp số dầu trên.
Hiện lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Dẫn giải tàu vi phạm về cảng hải đội 402 Nam Căn Cà Mau.
Để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng 5 giờ 30 phút ngày 10 tháng 11, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bất ngờ kiểm tra quán karaoke 146 tại số nhà 58 đường Đồng Khởi, thành phố Biên Hòa.
Do Trần Thanh Liêm sinh năm 1979, quê tỉnh Tiền Giang làm chủ.
Phát hiện 50 thanh niên đang sử dụng ma túy tại bốn phòng.
Qua kiểm tra nhanh.
Có 50 trên 52 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Sau khi lập biên bản, các đối tượng đã được đưa về trụ sở công an thành phố Biên Hòa.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 10 tháng 11 tại Lào Cai, Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Tổ chức khai mạc Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Trung năm hai nghìn.
Với sự tham gia của hơn 300 doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Đây là hoạt động thường niên được tổ chức.
Luân phiên hàng năm trong chương trình xúc tiến thương mại giữa hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Hội chợ lần này thu hút gần 800 gian hàng.
Trong đó có trên 200 gian hàng của nước bạn Trung Quốc.
Gian hàng của các quốc gia và vùng lãnh thổ thứ ba như Hàn Quốc, Ghana, Thái Lan, Lào, Đài Loan.
Còn lại là gian hàng của Lào Cai và 31 tỉnh thành phố trong cả nước.
Hội chợ thương mại quốc tế Việt Trung được tổ chức thường niên.
Luân phiên giữa tỉnh Lào Cai và huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Nhằm thúc đẩy giao thương giữa các.
Nhà đầu tư doanh nghiệp Việt Nam, Trung Quốc và vùng lãnh thổ thứ ba.
Vì mục tiêu hợp tác hữu nghị cùng phát triển.
Đây là dịp để các doanh nghiệp quảng bá sản phẩm hàng hóa, dịch vụ.
Tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư, liên kết phát triển sản phẩm, mở rộng thị trường.
Trong khuôn khổ hội chợ, các doanh nghiệp hai bên và vùng lãnh thổ thứ ba.
Sẽ tiến hành hoạt động giao thương, ghi nhớ ký kết hợp đồng thương mại và du lịch.
Hội chợ sẽ kéo dài đến hết ngày 15 tháng 11 năm 2017. Trong phần tin thế giới, EU đặt hạn chót 2 tuần để đạt thỏa thuận về hóa đơn Brexit. UNESCO chính thức có tổng giám đốc mới. Vòng đàm phán thứ 6 về Brexit kết thúc mà không có tiến triển đột phá. Liên minh
Châu Âu tuyên bố nước Anh chỉ còn 2 tuần để đạt được nhất trí về hóa đơn ra khỏi liên minh này.
Đây là nút thắt cần được gỡ bỏ để mở đường tiến tới các cuộc đàm phán thương mại.
Tại hội nghị thượng đỉnh của Liên minh vào tháng 12 tới.
Như vậy, sau 2 tuần nữa, nước Anh phải đưa ra câu trả lời về biên lai rời EU lên tới 60 tỷ euro.
Đây là một trong ba vấn đề then chốt mà EU yêu cầu đạt được tiến bộ.
Để chấp nhận mở ra giai đoạn đàm phán thứ hai về mối quan hệ thương mại song phương.
Bên cạnh vấn đề quyền của các công dân châu Âu sinh sống và làm việc tại Anh.
Và biên giới tương lai giữa Ireland.
Với vùng Bắc Ireland của Anh.
Về quyền công dân, EU cho rằng vẫn cần phải thảo luận kỹ hơn về quyền của người di cư EU.
Mang gia đình tới Anh và khả năng chuyển các khoản phúc lợi về quê nhà.
Liên quan đến đường biên giới Bắc Ireland, EU cho rằng Anh cần tìm ra giải pháp.
Nhằm ngăn chặn một đường biên giới cứng với Cộng hòa Ireland.
Trong khi vẫn đảm bảo tính thống nhất của thị trường chung.
Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO.
Vừa chính thức thông qua quyết định của Hội đồng chấp hành.
Bổ nhiệm bà Audrey Azoulay, cựu Bộ trưởng Văn hóa và Truyền thông Pháp.
Làm tổng giám đốc mới của cơ quan này.
Như vậy, bà Azoulay 45 tuổi đã trở thành nữ tổng giám đốc thứ hai.
Trong lịch sử hình thành và phát triển của UNESCO.
Từ khi thành lập tới nay, UNESCO đã có 10 tổng giám đốc.
Nhiệm kỳ Tổng Giám đốc UNESCO hiện nay của bà Irina Bokova.
Người Bulgari sẽ kết thúc trong tháng 11 này.
Trong cuộc bầu cử lần thứ 11 nhằm lựa chọn người đứng đầu tổ chức này.
trong nhiệm kỳ bốn năm hai nghìn mười bảy
2017-2021, chỉ có hai ứng cử viên của Pháp và Qatar lọt vào vòng bầu chọn cuối cùng.
Bà Audrey Azoulay tốt nghiệp trường quản lý quốc gia Ecole.
Viện Nghiên cứu Chính trị Paris và có bằng thạc sĩ chuyên ngành kinh doanh.
Của Đại học Lancaster, Anh.
Với kinh nghiệm hoạt động trong lĩnh vực truyền thông.
Chuyên gia pháp chế của Ủy ban châu Âu trong lĩnh vực văn hóa và truyền thông.
Bà được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Văn hóa.
Và truyền thông Pháp.
Từ đó tới nay, bà không ngừng tìm kiếm, thúc đẩy triển khai các hoạt động.
Liên quan đến việc bảo tồn và phát triển các di sản văn hóa trên khắp thế giới.
Cũng như việc xây dựng các nguồn quỹ phục vụ cho các hoạt động này.
Trước Tòa án tối cao Tây Ban Nha.
Cựu Chủ tịch Hội đồng lập pháp và các quan chức vùng tự trị Catalonia khẳng định.
Sẽ từ bỏ tất cả các hoạt động chính trị đi ngược lại với quy định của hiến pháp nước này.
Chính quyền trung ương tại Madrid đã hoan nghênh quyết định này.
Coi đây là bước đi đầu tiên trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng tại Catalonia kéo dài hơn một tháng qua.
Cựu Chủ tịch Hội đồng lập pháp vùng Catalonia Carme Forcadell.
Cũng đã đồng ý nộp 150.000 euro tiền bảo lãnh để được tại ngoại.
Quyết định này của cựu chủ tịch Hội đồng lập pháp vùng Catalonia.
Đã nhận được sự hoan nghênh của chính quyền trung ương Madrid.
Trước đó, tòa án đã ra lệnh bắt giữ cựu chủ tịch Hội đồng lập pháp vùng Catalonia.
Và một số nghị sĩ của vùng này với các cáo buộc nổi loạn.
Xúi giục nổi loạn và lạm dụng công quỹ.
Ngoài ra, tòa cũng đã quyết định thụ lý các vụ kiện liên quan đến cuộc trưng cầu ý dân trái phép về độc lập.
Mà chính quyền vùng Catalonia tổ chức hồi đầu tháng 10.
Tuy nhiên, cựu thủ hiến vùng Catalonia Carles Puigdemont và bốn cựu quan chức chính quyền cũ.
Hiện đang cư trú tại Bỉ.
Các cựu thẩm phán Bỉ đang trong tiến trình xem xét liệu có dẫn độ họ về Tây Ban Nha hay không.
Trong 3 năm tới.
Canada sẽ tiếp nhận khoảng 1 triệu người nhập cư.
Chính phủ Canada coi đây là một phần trong kế hoạch nhằm đảm bảo sự thịnh vượng của đất nước trong tương lai.
Trong năm 2017, Canada có dân số 36,5 triệu người và chào đón tổng cộng 300.000 người nhập cư mới.
Trong đó có 172.500 người nhập cư theo diện kinh tế.
Người thuộc diện đoàn tụ gia đình và 43.500 người thuộc diện tị nạn hoặc cần hỗ trợ nhân đạo.
Kế hoạch nhập cư 1 triệu người.
Trong 3 năm tới sẽ tạo ra một lực lượng lao động nhập cư dồi dào nhất trong lịch sử, đảm bảo sự thịnh vượng của Canada cả trong hiện tại và tương lai.
Những người nhập cư đến Canada được phân loại theo các lý do kinh tế, bảo lãnh gia đình hoặc tị nạn, dự kiến sẽ thúc đẩy dân số Canada tăng khoảng 0,9% mỗi năm.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt.